Một nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội TikTok có nickname là Tuấn Sắc Cơ với hơn 28.000 người theo dõi đã bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Vì có hành vi tàng trữ nhiều loại ma túy trong phòng khách sạn tại Baos thuộc thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đó là Trương Ngọc Hà Tuấn sinh năm 1985, trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 29,93 gam ma túy, gồm ma túy tổng hợp MDMA, ma túy ketamin, ma túy cần sa và một số loại nghi là ma túy tổng hợp khác.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tuấn khai nhận toàn bộ số ma túy trên được mang đi từ nhà để sử dụng.
Khi đến nghỉ tại khách sạn Paos thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa đã tạm giữ hình sự Trương Ngọc Hà Tuấn để tiếp tục điều tra làm rõ.